hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông gây tai nạn chết người. Vụ việc xảy ra vào ngày 31 tháng 8. Ông Phong điều khiển xe tải chở gạch lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Trong lúc xe đang đổ đèo thì mất lái, lao sang phần đường bên trái.
Xe tải lật đè trúng xe máy đang lưu thông ngược chiều.
Khiến hai người trên xe máy tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng xác định thời điểm ông Phong điều khiển xe tải.
Không có giấy phép lái xe và các giấy tờ đăng ký liên quan.
Để có tiền đánh bạc thì một nam nhân viên phục vụ quán ăn.
Tên là Nguyễn Văn Thông đã lấy trộm tiền của bà chủ.
Đối tượng này vừa bị công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Lợi dụng lúc bà chủ sơ hở để điện thoại trên bàn rồi đi vào bếp.
Nguyễn Văn Thông đã đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của chị Thanh.
Rồi thực hiện giao dịch chuyển khoản số tiền gần 100 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Sau khi lấy được tiền, Thông đem đi chuộc điện thoại và sử dụng để đánh bạc qua mạng internet.
Ba đối tượng tổ chức trường gà di động thu hút hàng chục con bạc tham gia sát phạt.
Với số tiền cá độ lên đến hàng trăm triệu đồng.
Ngày 6 tháng 9, Công an huyện Cần Giờ của thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Tú, Mai Văn Bon và Trần Minh Tuấn.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ba đối tượng này thì 20 đối tượng khác là các con bạc đang được sàng lọc lập hồ sơ xử lý.
Ngày hai tháng 9, Tú, Tài, Bon tổ chức đánh đá gà ăn tiền tại bãi đất trống trong rừng đước thuộc xã Lý Nhơn.
Mỗi độ kèo từ 3 triệu đồng trở lên.
Khi lực lượng công an ập vào, hàng chục con bạc ném tiền tháo chạy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 18 xe máy, 3 con gà đá, hàng trăm triệu đồng trên sới bạc.
Ngày hôm nay, thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện để xác minh hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép.
Khuya ngày 5 tháng 9, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một phương tiện ghe gỗ không biển đăng ký.
Có lắp một số thiết bị bơm hút cát để hút cát dưới sông đoạn sông Cái.
Phát hiện tổ công tác, các đối tượng đã bỏ phương tiện nhảy xuống sông tẩu thoát.
Một phương tiện khai thác cát lúc này cũng bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang vận chuyển 60 mét khối cát và nước.
Chủ phương tiện tại thời điểm kiểm tra không xuất trình được giấy tờ liên quan tới nguồn gốc số cát trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.